Thưa quý vị, cảnh sát Ireland cho biết ít nhất 5 người bị thương, trong đó có hai trẻ em, trong vụ tấn công bằng dao ở thủ đô Dublin vào ngày hôm qua.
Giới chức địa phương coi đây là một sự cố trật tự công cộng nghiêm trọng.
Theo cảnh sát Ireland, một bé gái 5 tuổi đã bị đâm trọng thương bên ngoài một trường học.
Ngoài ra, một số người khác bị thương cũng đã được đưa đến bệnh viện điều trị.
Nguyên nhân của vụ việc vẫn chưa được làm rõ. Cảnh sát không loại trừ khả năng đây là một vụ tấn công khủng bố.
Điều đáng lo ngại, ngay sau tuyên bố của cảnh sát, các cuộc đụng độ bạo lực đã nổ ra ở trung tâm Dublin.
Ít nhất 100 người đã xuống đường, một số mang theo thanh kim loại và che mặt.
Pháo sáng và pháo hoa được bắn vào hàng rào cảnh sát xung quanh hiện trường vụ việc.
Hàng loạt phương tiện bị đốt phá, trong đó có cả xe của cảnh sát trên tuyến phố chính O'Connell.
Mọi hoạt động giao thông trong thành phố đều bị đình trệ.
Cảnh sát và các chính trị gia kêu gọi người dân bình tĩnh và cảnh báo về việc phát tán thông tin sai lệch liên quan đến vụ tấn công.
Đây là vụ bạo loạn chưa từng có ở Dublin. An ninh đã được thắt chặt hơn tại thành phố sau vụ việc này.
Còn ở Mỹ, một sự cố nghiêm trọng đã xảy ra ngay trước lễ tạ ơn tại bang Kentucky khi 16 toa tàu đã trật bánh.
Làm đổ lưu huỳnh nóng chảy gây ra hỏa hoạn và khiến cho chính quyền phải phát lệnh sơ tán các cộng đồng lân cận.
Csx, công ty vận tải điều hành đoàn tàu cho biết.
hai trong số mười sáu tàu đã bị bắn vào thành phố
và mười sáu ta bị ảnh hưởng đang chở lưu hình nóng chảy
Thiết bị chuyên dụng đang được triển khai để theo dõi không khí nhằm phát hiện sulfur dioxide.
Một loại khí độc thải ra khi lưu huỳnh nóng chảy bốc cháy.
Hiện chưa rõ nguyên nhân gây ra vụ tàu trật bánh.
Thống đốc bang Kentucky đã ban bố tình trạng khẩn cấp sau vụ tai nạn gần thị trấn Livingston.
Trong khi đó, thống đốc bang Ohio cho hay tình trạng ô nhiễm từ sự cố tàu chở hóa chất trật bánh.
Không ảnh hưởng nghiêm trọng đến 5 triệu người sống dựa vào sông Ohio để lấy nước uống.
Thỏa thuận ngừng bắn giữa Israel và Hamas tại dải Gaza sẽ bắt đầu từ 7 giờ sáng nay ngày 24 tháng 11 theo giờ địa phương.
Ngoài ra, đợt đầu tiên gồm 13 dân thường là phụ nữ và trẻ em sẽ được rời Gaza vào chiều cùng ngày.
Theo thỏa thuận con tin giữa hai bên.
Qatar, quốc gia trung gian hòa giải cho thỏa thuận ngừng bắn và trao đổi con tin nói trên, bày tỏ hy vọng.
Sẽ đàm phán tiếp để thả thêm con tin vào ngày cuối cùng của lệnh ngừng bắn.
Trước đó, Israel và Hamas đã nhất trí ngừng bắn tạm thời trong 4 ngày để trao đổi ít nhất 50 con tin bị bắt đưa về Gaza.
Và khoảng 150 người Palestine đang bị giam giữ ở Israel, cũng như để tạo điều kiện cho hoạt động viện trợ nhân đạo.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách điều phối các vấn đề nhân đạo và cứu trợ khẩn cấp Martin Griffiths.
Ngày hôm qua đã lên tiếng hoan nghênh thỏa thuận ngừng bắn, đồng thời khẳng định sẵn sàng tăng cường khối lượng viện trợ.
Để đưa vào và phân phối trên khắp dải Gaza.
Thông tin liên quan tới vụ sập hầm tại Ấn Độ.
Hơn 1 tỷ người dân Ấn Độ đang nín thở chờ đợi khoảnh khắc 41 công nhân bị mắc kẹt trong vụ sập hầm hôm 12 tháng 11 vừa qua được cứu sống.
Trong khi lực lượng chức năng nước này cũng đang nỗ lực khoan vào bên trong đường hầm để giải cứu các công nhân.
Lực lượng cứu hộ Ấn Độ thông báo đã xác định được vị trí để thực hiện mũi khoan thẳng đứng vào đỉnh của hầm đường bộ.
Ở quận Uttarkashi, bang Uttarakhand, nơi xảy ra sự cố sập hầm 11 ngày trước.
Mũi khoan này có vai trò quan trọng nhằm giải cứu 41 công nhân xây dựng đang mắc kẹt tại đây.
Việc thực hiện mũi khoan này sẽ sớm được triển khai ngay khi công tác chuẩn bị hoàn tất.
Máy khoan của chúng tôi đã bắt đầu hoạt động trở lại.
Về mặt lý thuyết là các công nhân có thể sẽ được giải cứu vào tối nay.
Nhưng chúng tôi cũng không biết trước được điều gì sẽ xảy ra, không biết điều gì sẽ cản trở chúng ta một lần nữa.
Vì vậy, chúng tôi nghĩ điều quan trọng là phải chuẩn bị sẵn sàng cho.
Điều gì có thể xảy ra.
Mọi người có thể hiểu được khó khăn mà lực lượng cứu hộ gặp phải khi phải đi sâu vào trong 45 mét.
Và làm việc trong môi trường ngột ngạt, thiếu oxy.
Công việc đó mất khoảng 6 giờ đồng hồ.
Nhưng tôi vui mừng thông báo rằng toàn bộ phần thép vốn cản trở chuyển động tự do của đường ống bên trong.
Giờ đây đã được gỡ bỏ.
Trong khi đó, các xe cứu hộ và một bệnh viện dã chiến.
Đang đợi sẵn bên ngoài hiện trường vụ sập đường hầm ở bang Uttarakhand để sẵn sàng ứng cứu khi những công nhân được đưa ra bên ngoài.
Người nhà của nhóm công nhân cũng đang có mặt bên ngoài, nơi một đền thờ Ấn Độ giáo được lập ra để cầu may.
Trước đó, lực lượng cứu hộ cũng đã hoàn tất mũi khoan ngang tới khu vực các công nhân đang bị mắc kẹt.
Mũi khoan này giúp đặt một đường ống đường kính 15 cm, dài 53 m, giúp tiếp tế thực phẩm gồm hoa quả, bánh nướng và thuốc men cho những người này.
Những hình ảnh đầu tiên về 41 công nhân qua một camera nội soi cũng đã được truyền ra bên ngoài, cho thấy hiện họ vẫn an toàn.
Cơ quan bảo vệ biên giới và bờ biển của Liên minh châu Âu EU Frontex thông báo sẽ cử thêm các đơn vị đến Phần Lan vào tuần tới.
Để hỗ trợ quốc gia Bắc Âu này xử lý tình hình về dòng người di cư ở khu vực biên giới với Nga.
Theo Frontex, 50 sĩ quan biên phòng và các nhân viên khác sẽ tới Phần Lan cùng với các thiết bị như xe tuần tra.
Để tăng cường các hoạt động kiểm soát.
Nhóm nhân viên đầu tiên sẽ được cử đi vào ngày 29 tháng 11 tới, bao gồm các nhân viên giám sát biên giới.
Hỗ trợ đăng ký người di cư, chuyên gia tài liệu và phiên dịch.
Frontex khẳng định các quyền cơ bản của tất cả mọi người sẽ được tôn trọng và bảo vệ.
Trước đó, Phần Lan đã quyết định đóng cửa ba trạm kiểm soát biên giới với Nga.
Có chung đường biên giới dài 1.340 km.
Mối quan hệ giữa Nga và Phần Lan đã xấu đi đáng kể sau khi xung đột ở Ukraine nổ ra vào tháng 2 năm ngoái.
Phần Lan trở thành thành viên của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO từ mùa hè năm nay.
Người dân Mỹ vừa tổ chức lễ tạ ơn trong bối cảnh giới chức tăng cường các biện pháp an ninh tại chỗ.
Và căng thẳng xã hội gia tăng liên quan tới cuộc xung đột giữa phong trào Hồi giáo Hamas và Israel ở Trung Đông.
Cục điều tra Liên bang Mỹ FBI đã cảnh báo về nguy cơ xảy ra các cuộc tấn công khủng bố đang ở mức cao nhất trong gần một thập kỷ.
Do lo ngại tình hình an ninh phức tạp trong bối cảnh làn sóng bài Do Thái và Hồi giáo ở Mỹ gia tăng.
Giới chức Mỹ đã áp dụng các biện pháp phòng ngừa bổ sung tại các sân bay và trung tâm mua sắm trên cả nước.
Đặc biệt là dọc tuyến diễu hành lễ tạ ơn Macy's đặc trưng ở thành phố New York.
Đề cập đến nguy cơ xảy ra các cuộc biểu tình, giới chức thành phố khẳng định sẽ không khoan nhượng trước mọi hành động gây gián đoạn.
Làm hư hỏng tài sản hay khiến người dân bị thương.
Dịp lễ Tạ ơn còn đánh dấu tuần bận rộn của lĩnh vực du lịch và cũng là khởi đầu của mùa mua sắm cuối năm.
Với ngày hội giảm giá Black Friday, giới chức Mỹ khuyến khích người dân và du khách tích cực mua sắm và chi tiêu cho dịp này.
Song nhu cầu kinh tế chậm lại khiến các nhà bán lẻ lo ngại mùa lễ hội năm nay sẽ ảm đạm hơn.
Các cuộc khảo sát hoạt động khu vực tư nhân cho thấy một cuộc suy thoái khu vực đồng euro Eurozone.
Ngày càng có khả năng xảy ra khi nền kinh tế tiếp tục sụt giảm trong quý cuối cùng của năm.
chỉ số quản lý mua hàng

PMI của S&P Global tiếp tục giảm trong tháng 11 năm nay, chạm mức 47.
Mặc dù đó là mức tăng lớn hơn dự đoán của các nhà kinh tế.
Nhưng nó đánh dấu tháng thứ 6 liên tiếp PMI dưới mốc 50, ngưỡng phân định giữa tăng trưởng và suy giảm.
Các số liệu về sản xuất và dịch vụ đều cho thấy xu hướng tương tự.
Nhà kinh tế của Ngân hàng Thương mại Hamburg nhận xét nền kinh tế Eurozone đang mắc kẹt trong khó khăn.
Thêm vào đó, các số liệu mới nhất cho thấy GDP có khả năng giảm trong quý thứ hai liên tiếp.
Dự báo này được đưa ra sau khi GDP của Eurozone trong 3 tháng tính đến tháng 9 năm nay giảm 0.
Trái ngược với dự báo về sự tăng trưởng trở lại của Ủy ban châu Âu.
Thưa quý vị, có một thực tế là trong khi có những người đang thiếu ăn hoặc phải sử dụng những thực phẩm không lành mạnh.
Thì tại nhiều nơi trên thế giới, thực phẩm vẫn còn đang bị vứt bỏ, một trong số đó có Philippines.
Trước thực trạng này, Quốc hội Philippines đã ra một đạo luật cấm các nhà hàng siêu thị vứt bỏ thức ăn thừa.
Thay vào đó, họ phải quyên góp cho các ngân hàng thực phẩm.
Để phân phát cho người nghèo.
Song song với đó, nhiều tổ chức cá nhân đã bắt đầu nâng cao nhận thức của mọi người về chống lãng phí thực phẩm.
Và đây cũng là vấn đề sẽ được phản ánh trong một câu chuyện quốc tế phần cuối của bản tin an ninh thế giới sau đây.
Cái đói đã khiến nhiều người dân nghèo ở thủ đô Manila của Philippines phải lục lọi bãi rác để tìm kiếm thức ăn. It drives people to look through sacks of garbage in Manila, hunting for something to eat.
Thức ăn không cần phải ngon, chỉ cần không làm họ đau bụng.
Mọi người có thể lấy mang về, nó không hỏng đâu. Tôi thường mang về nhà, rửa sạch, đun sôi lên rồi chế biến.
Bà Philippa Bande nuôi gia đình bằng thức ăn mà người khác đã vứt đi.
Đây là một mặt khác của Philippines, thịnh vượng nhưng cũng lãng phí.
Các bữa ăn tự chọn rất phổ biến với những người có khả năng chi trả.
Tất nhiên, các nhà hàng vứt đi rất nhiều thức ăn mà họ đã nấu.
Sự phát triển ngày càng tăng lại đi đôi với sự lãng phí.
Ước tính 300.000 tấn gạo.
Bị vứt đi ở Philippines mỗi năm.
Thời gian gần đây, chúng ta đang lãng phí rất nhiều tài nguyên như nước, điện, nguồn dinh dưỡng của đất và đặc biệt là vấn nạn lãng phí thực phẩm.
Lãng phí thức ăn đồng nghĩa với việc tạo ra khí thải gây hiệu ứng nhà kính.
Là một đầu bếp, anh Malon Azuelo đang thực hiện giải pháp chống lại sự lãng phí này.
Vegetable that can be eaten. Actually, the best way Cách.
Tốt nhất là kiểm soát khẩu phần thức ăn.
Trước đây chúng tôi thường phục vụ khẩu phần lớn nên lãng phí rất nhiều.
Vì vậy, chúng tôi quyết định giảm kích cỡ khẩu phần các món ăn.
Khách sạn nơi anh Azuelo làm việc thậm chí còn tổ chức cho khách những tour tham quan khu vườn của riêng nhà bếp và cả các lớp nấu ăn.
Tại đây, anh Azuelo chỉ cho khách cách thải rác tối thiểu khi nấu ăn tại nhà.
Anh khuyên mọi người nên sử dụng các bộ phận của cây mà thường bị bỏ như hoa chuối, hoặc làm khoai tây chiên từ vỏ khoai tây hay súp từ vỏ củ hành tây. Or making fries out of potato skins. Or soup out of onion skins.
Giờ tôi mới nhận ra rằng trước đây đáng lẽ tôi nên phải tận dụng hết tất cả các phần của nguyên liệu.
Tôi nghĩ rằng bây giờ tôi nên có trách nhiệm hơn trong việc chuẩn bị và chế biến thức ăn.
Tất nhiên, các khóa học tại một khách sạn sang trọng như vậy không thể tiếp cận được nhiều đối tượng, nên khối lượng lớn thực phẩm vẫn sẽ tiếp tục bị bỏ đi khắp Philippines.
Nhưng giờ đây, Philippines đã có quy định bắt buộc các nhà sản xuất thực phẩm, nhà hàng, khách sạn và siêu thị phải quyên góp thực phẩm dư.
Và còn ăn được để phân phối cho người nghèo thông qua các ngân hàng thực phẩm.
And serves it to her children and grandchildren for supper. Những gia đình như bà Philippa Bande có thể sẽ phải tiếp tục sống nhờ thực phẩm bỏ đi, nhưng nhận thức ăn thừa từ ngân hàng thực phẩm chắc chắn sẽ tốt hơn từ bãi rác. Continue living off discarded food, but receiving it from a food bank would certainly be better than pulling it out of a pile of garbage.